Từ đầu năm cho đến nay, trên địa bàn huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, dư luận đang xôn xao, bàn tán về việc.
Ủy ban nhân dân huyện tổ chức đấu thầu dịch vụ công ích có nhiều khuất tất.
Việc doanh nghiệp không bảo đảm năng lực nhưng vẫn trúng thầu và ngược lại, doanh nghiệp có năng lực thì lại không trúng.
Vậy thực hư câu chuyện này là như thế nào? Xin mời quý vị và các bạn xem phóng sự ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân. Theo tìm hiểu thì công tác thu gom xử lý rác thải tại huyện Krông Anna từ năm 2019 trở về trước do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý đô thị và môi trường Krông Anna đảm nhận. Từ tháng 1 năm 2020 đến nay, thông qua việc đặt hàng gói thầu dịch vụ công ích đô thị trên địa bàn huyện năm